Kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin nhanh với các tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đắk Lắk đã được huy động.
Để bao vây truy bắt một nghi can vừa mới ra tù 3 ngày đâm người tử vong.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Y Thim Bia, 56 tuổi.
Nghi can gây ra vụ án là Đỗ Quang Mạnh, 21 tuổi, hiện đã bị bắt giữ.
Được biết, Mạnh vừa chấp hành xong án phạt tù 2 năm 6 tháng về tội cố ý gây thương tích.
Và ra tù vào ngày 4 tháng 10.
Theo đó, do va chạm giao thông dẫn đến mâu thuẫn, Mạnh đã dùng dao đâm ông Y Thim tử vong rồi lẩn trốn.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng với chó nghiệp vụ đã được huy động để truy bắt đối tượng gây án.